Thưa quý vị và các bạn, một rãnh mây di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang khiến cho Bắc Bộ hôm nay trời chuyển mây nhiều, một số nơi đã xuất hiện mưa.
Trong đêm nay, rãnh mây này vẫn khiến cho Bắc Bộ duy trì tình trạng nhiều mây, cục bộ một vài nơi còn có mưa lượng nhỏ, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ vẫn trên đà tăng nhẹ.
Ở các tỉnh vùng núi như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình hay sang đến Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn, nhiệt độ cũng sẽ tăng lên từ 17 đến 19 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ không mưa, trời chuyển nắng về trưa và chiều. Nền nhiệt ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ cao ở mức từ 29.
Đến 31 độ. Các tỉnh thành khu vực phía Đông như là Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang, Phú Thọ hay là cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ở ngưỡng từ 27 đến 29 độ.
Riêng vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định do ở xa vùng áp thấp lại có tác động của gió biển, vì vậy nhiệt độ sẽ ở mức từ 26 đến 27 độ.
Với miền Trung trong ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng từ sớm.
Vì thế nền nhiệt các tỉnh thành miền Trung cũng duy trì ở mức cao. Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ lên tới từ 28 đến 29 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Nắng nhiều, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ. Với khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai vẫn trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở khu vực miền Đông Nam Bộ sẽ vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, gió trên hầu khắp các vùng biển nước ta đều giảm thấp.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ chỉ còn ở mức cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió còn mang hướng đông bắc nhưng cường độ giảm còn ở mức cấp 4, cấp 5.
Cả hai huyện đảo không nơi nào có mưa rông nên tầm nhìn xa duy trì ở mức trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.